Công an phường Phạm Ngũ Lão phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 1 đã tiến hành kiểm tra nhà hàng KTV nằm trên đường Nam Quốc Cang, quận 1 và phát hiện trong 4 căn phòng của nhà hàng trên đang có 47 đối tượng gồm cả nam lẫn nữ, hầu hết tuổi đời còn rất trẻ, đang tụ tập sử dụng ma túy, thu giữ nhiều gói bột, viên nén nghi là ma túy tổng hợp. Qua kiểm tra nhanh phát hiện 33 đối tượng dương tính với ma túy. Công an phường Phạm Ngũ Lão đã chuyển 4 đối tượng lên công an quận để điều.
Tra về hành vi tổ chức sử dụng ma túy, các đối tượng còn lại đang được lập hồ sơ để xử lý theo quy định.